Các vật bị gió thổi bay như tôn lợp mái, cành cây, cây đổ, dây điện đứt văng vào người, gây nguy hiểm tính mạng.
Lưu ý không đi vào khu vực nguy hiểm như những nơi nước chảy xiết, ven sông hồ hay vùng có nguy cơ sạt lở.
Nếu thực sự cần thiết phải di chuyển, người dân luôn phải gắn với phao bè mảng hoặc các vật nổi.
Khi đã ở nơi trú ẩn an toàn, người dân cần thường xuyên cập nhật tin tức về bão lũ qua các phương tiện truyền thông.
Còn đối với sau bão, cần phải làm gì?
Trên các fanpage, diễn đàn, nhiều ý kiến cư dân mạng đã chia sẻ cách phòng tránh. Dọn.
Dẹp vệ sinh môi trường quanh khu vực sống để phòng tránh dịch bệnh.
Kiểm tra lại toàn bộ hệ thống điện trước khi sử dụng để đảm bảo an toàn.
Khử trùng thức ăn, tránh quanh khu vực sống, nhà bị hư hại nặng, cây cối, cột điện có nguy cơ gãy đổ.
Mình theo dõi thấy một số người khi bão về còn ra biển quay hình ảnh sóng biển dâng hay ra đường quay clip, thậm chí là livestream.
Quá nguy hiểm, mong mọi người cẩn thận.
Sau bão, rồi lũ, nhìn thấy những gì còn lại chỉ là bùn rác ni lông.
Thật sự đáng buồn.
Nếu như chúng ta biết giữ gìn vệ sinh ngay từ đầu thì công tác khắc phục sau bão sẽ nhanh hơn.
Công tác chuẩn bị ứng phó với cơn bão số 9 được lên kế hoạch rất chi tiết, vì vậy có thể giảm thiểu thiệt hại.
Tuy nhiên, người dân nên tuân theo các khuyến cáo, tuyệt đối không được chủ quan.
Khi cơn bão đã đi qua, người ta chủ quan, tưởng chừng bình yên đã tới.
Tuy nhiên, đây lại là thời điểm rất nguy hiểm bởi nguy cơ những trận mưa như trút nước, lũ lụt tại khu vực ở gần tâm bão.
Sẽ tiếp tục. Hoàn lưu bão thậm chí còn gây ra những thiệt hại lớn hơn cả khi bão đổ bộ.
Bão đi qua, những tổn hại còn chưa thống kê hết thì sẽ còn những nguy cơ tiếp tục.
Vì vậy, bên cạnh việc tuyệt đối tuân theo các hướng dẫn của lực lượng chức năng thì nhiều ý kiến trên cộng đồng mạng cho rằng.
Người dân cần trang bị cho mình những kỹ năng, kiến thức, cách thức phòng chống và ứng phó khi đối diện với thiên tai bão lũ.
Qua đó đảm bảo an toàn cho chính bản thân là ưu tiên được đặt lên hàng đầu.
Và mọi cảnh báo được cư dân mạng chia sẻ lúc này chính là người dân không nên chủ quan trước hoàn lưu bão.
Trong và sau bão, những khuyến cáo về cách thức phòng chống đã được đưa ra.
Hãy chia sẻ và tương tác với truyền hình Công an Nhân dân về những cách thức phòng tránh hiệu quả trong mùa mưa bão.
Vẫn được tận dụng để chở hàng thì đang ở mức đáng báo động.
Trên địa bàn thủ đô Hà Nội không chỉ gây mất an toàn giao thông, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.
Mà các phương tiện này khiến cho môi trường không khí thêm ô nhiễm.
Mới đây tại Hà Nội, một vụ tai nạn giao thông xảy ra đã thu hút sự quan tâm của rất nhiều người.
Và được chia sẻ trên một số mạng xã hội.
Đó là trường hợp một phương tiện xe máy đã cũ nát chở theo bình ga.
Va chạm với một chiếc xe ô tô hiệu Mercedes Benz khiến xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Và sau vụ tai nạn này, nhiều ý kiến đã bày tỏ sự lo lắng và bất an đối với phương tiện xe máy cũ nát này.
Đây là hình ảnh chiếc xe máy cũ nát chở bình ga lưu thông trên đường.
Và chỉ sau ít phút, phương tiện này đã va chạm với một xe ô tô hiệu Mercedes-Benz.
Hậu quả, chiếc xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Cái xe cũ nát thì họ có thể mua bán rất là dễ dàng và việc kiểm soát những cái xe đó rất là khó.
Chính vì vậy là những đối tượng, những con người khi ngồi trên những cái xe đó.
Điều khiển họ có một cái gọi là cái trách nhiệm, chịu trách nhiệm trước pháp luật của họ là rất là thấp.
Cái vấn đề thứ hai là giá trị của cái xe thấp.
Và khi một cái giá trị của cái xe thấp thì họ sẵn sàng vứt cái xe đi.
Và có rất nhiều những cái trường hợp khi mà xảy ra tai nạn với những cái phương tiện lớn.
Những phương tiện đắt tiền là họ bỏ cái xe đấy đi.
Và cái vấn đề thứ ba là không những bỏ về mặt tài sản mà họ còn trốn tránh những cái trách nhiệm của mình.
Khi mà những hậu quả đó nó liên quan đến con người.
Các phương tiện xe máy cũ nát có giá thành rất rẻ, chỉ từ vài trăm nghìn đến vài triệu đồng.
Và người điều khiển những phương tiện này thì họ sẵn sàng đi với một tinh thần là bất chấp.
Bỏ của chạy lấy người khi xảy ra va chạm.
Và như vậy thì hậu quả ai phải gánh chịu?
Đó chính là những người đi đường xung quanh và chính là môi trường sống của chúng ta.
Phương tiện thì cũ nát, không đảm bảo điều kiện an toàn về kỹ thuật.
Thế nhưng chủ phương tiện vẫn vô tư chở theo xe kéo hay các loại hàng cồng kềnh nguy hiểm như thế này.
Đây là tình trạng mà bất cứ ai mỗi khi ra đường cũng dễ dàng bắt gặp tại các đô thị hay thành phố lớn.
Điều này không chỉ đe dọa đến sự an toàn tính mạng của người tham gia giao thông.
Mà còn gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến chất lượng không khí của đô thị.
Đe dọa đến sức khỏe và cuộc sống của người dân.
Tất nhiên ô nhiễm môi trường là có rất nhiều nguyên nhân.
Trong đó có cái hoạt động về xây dựng, hoạt động về công nghiệp.
Tuy nhiên có thể khẳng định rằng là các cái đóng góp từ hoạt động giao thông vận tải.
Chiếm một tỷ trọng rất lớn. Mà đây chủ yếu là các cái lượng phát thải từ các phương tiện cơ giới.
Chỉ tính riêng tại thành phố Hà Nội, hiện có khoảng 5,7 triệu xe máy.
Trong đó có khoảng 2,5 triệu xe máy cũ đã được đăng ký từ trước năm 2000.
Với giá thành rẻ, dễ mua bán trao đổi, có thể bỏ cả xe nếu bị lực lượng chức năng phát hiện, xử phạt.
Nên những chiếc xe máy cũ nát dù không đảm bảo an toàn nhưng vẫn được nhiều người dân.
Nhất là chủ các cửa hàng tạp hóa và những người chuyên chở hàng thuê ưa chuộng.
Nó sẽ không đảm bảo với rất nhiều các yếu tố.
Điều đầu tiên chúng ta có thể thấy rằng là một phương tiện để đảm bảo an toàn được.
Thì có hai yếu tố quan trọng nhất.
Đầu tiên là phanh. Thì hầu như những cái xe đó hệ thống phanh rất là kém.
Và hầu như các bạn ấy thực hiện một cái kiểu phanh gọi là phanh bằng chính cái số của máy.
Thứ hai là số của máy cũng đã kém rồi.
Nên là việc phanh đó lại càng không đảm bảo và xe có thể là dừng giật cục giữa đường.
Và vấn đề tiếp theo nữa đó chính là những cái hệ thống mài mòn liên quan đến lốp.
Khi mà ma sát của mặt đường và cái độ mòn của lốp cao.
Thì rõ ràng là việc xử lý ở trong một cái điều kiện như vậy nó rất là khó.
Và cái quãng đường mà có thể dừng lại khi có sự cố bất ngờ xảy ra là dài hơn so với bình thường rất là nhiều.
Trước những nguy cơ gây tai nạn giao thông và gây ô nhiễm môi trường của loại xe máy cũ nát.
Hiện nay, thành phố Hà Nội đang có chủ trương đổi xe máy cũ lấy xe máy mới.
Tuy nhiên, chưa biết đến khi nào chủ trương này mới được thực hiện.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp sử dụng xe máy cũ nát.
Kiên quyết thu hồi khi phương tiện này đã không còn đảm bảo các yếu tố về an toàn kỹ thuật.
Khiến cho hơn 60 người bị vùi lấp và đến nay thì lực lượng chức năng đã cứu được 33 người.
Mưa lũ đang gây ra những thiệt hại quá nặng nề tại các tỉnh miền Trung.
Trước đó thì cơn bão số 8 cũng đã gây ra sạt lở đất tại các địa phương như là Thừa Thiên Huế và Quảng Trị.
Hình thái thời tiết nguy hiểm này đã được các chuyên gia nhận định cảnh báo sớm.
Và cùng với đó là những khuyến cáo cụ thể đối với chính quyền các địa phương.
Chỉ đạo công tác ứng phó với mưa lũ tại các tỉnh miền Trung, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Cũng đã đặc biệt nhấn mạnh việc khẩn trương di rời dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tuy nhiên thì với những địa bàn sung yếu khu vực miền núi, các địa phương sẽ cần chủ động hơn.
Trong xây dựng các kịch bản ứng phó.
Và trao đổi cụ thể hơn về vấn đề này, chúng tôi mời tới trường quay ngày hôm nay.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Văn Tân, Trần Tân Văn ạ, vâng, Viện trưởng Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản.
Trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Thưa ông, câu hỏi đầu tiên dành cho ông ạ.
Trong chương trình Góc nhìn chuyên gia lần trước thì ông đã có cái phân tích và đánh giá về cái tình hình sạt lở đất.
Tại các tỉnh miền Trung.
Và vừa qua thì chỉ trong 2 ngày thôi, nhưng mà tại Quảng Nam đã xảy ra đến 3 vụ sạt lở đất.
Khiến cho hàng chục người mất tích.
Ông đánh giá như thế nào về cái hình thái nguy hiểm của thời tiết hiện nay thưa ông?
Thực ra thì theo như dự báo của cơ quan khí tượng thủy văn quốc gia.
Thì cái hình thái thời tiết nguy hiểm và phức tạp như này thì nó đã và đang kéo dài từ cách đây khoảng một tháng.
Và có lẽ là nó sẽ vẫn còn tiếp tục trong tháng 11.
Thực ra thì sau này thì không biết thế nào, nhưng mà ngay từ bây giờ thì cũng đã có thể đánh giá được năm 2020.
Có lẽ là sẽ là một cái năm lịch sử về thiên tai và dịch bệnh đối với chúng ta.
Vâng, thưa ông, sạt lở đất thì đã xảy ra ở các tỉnh như là Thừa Thiên Huế và Quảng Trị và đến nay là Quảng Nam.
Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn về cái tình hình sạt lở đất tại các tỉnh miền Trung hiện nay không ạ?
vâng cái yếu tố kích hoạt chính thì vẫn là dịch bệnh
Yếu tố kích hoạt chính thì vẫn là do.
Mưa bão liên tục kéo dài với cường độ rất là lớn đã làm cho đất đá bị bão hòa nước, trở nên nhão nhét và rất là mềm yếu, rất dễ gây bị trượt lở.
Cho nên là chỉ cần tiếp tục có một trận mưa lớn nào đó là nó sẽ xảy ra hàng loạt.
Và tất cả những cái thông tin vừa rồi trên báo đài thì cho thấy rằng là trượt lở thực sự đã xảy ra hàng loạt.
Mà chỉ có.
Những cái trận mà nó gây ra thiệt hại về người và cơ sở vật chất lớn thì nó mới lên được các cái phương tiện thông tin đại chúng thôi.
Thế thì cái yếu tố kích hoạt chính là mưa bão kéo dài liên tục và với cường độ lớn.
Ngoài ra thì cái khu vực miền Trung vốn là nó đã có nhiều cái yếu tố bất lợi về mặt địa hình.
Ví dụ như là đồi núi cao, sườn dốc rất là.
Phân cắt rất là mạnh.
Các cái sườn dốc thì có cái độ dốc rất là lớn.
Về mặt địa chất thì thành phần đất đá thì rất là phức tạp.
Có nhiều cái tầng, nhiều cái lớp đất đá cổ và phong hóa rất là dày và yếu.
Rất là nhiều vật chất sét dễ gây ra trượt lở.
Ngoài ra thì cái khu vực miền Trung thì cũng chứng kiến nhiều cái hoạt động nhân sinh rất là sôi động trong thời gian gần đây.
Và có thể là vừa là.
Cũng có ý nhưng mà cũng đồng thời là vô ý mà chúng ta đã lấn sân.
Tự nhiên và vô hình chung là gây ra góp phần thêm làm trầm trọng thêm cái trượt lở.
Từ những cái nghiên cứu, từ những cái dự báo về tình hình mưa lũ có thể ảnh hưởng đến các khu vực miền Trung ạ.
Thì ông có thể khoanh vùng cụ thể hơn những cái nơi mà có thể chịu thiệt hại bởi cơn bão số 9 ở các tỉnh miền Trung ạ?
Vâng, thực ra là chính xác là bây giờ là hiện nay chúng ta đang làm như vậy.
Đã và đang làm như vậy.
Các cơ quan khoa học thì đã và đang triển khai.
Việc điều tra hiện trạng, xây dựng các bộ bản đồ hiện trạng trượt lở đất đá, bản đồ phân vùng cảnh báo trượt lở đất đá.
Tỷ lệ 1 phần 50.000 cho toàn tỉnh và cho các huyện.
Và tỷ lệ 1 phần 10.000 cho các xã trọng điểm.
Thế thì căn cứ vào những cái bản đồ hiện trạng và phân vùng cảnh báo đó.
Kết hợp với cả các dự báo về mưa bão, lũ lụt.
Thì chúng ta hoàn toàn chúng ta có thể chỉ ra là những cái xã nào, những cái huyện nào ở các cái khu vực các tỉnh miền Trung.
Là có nguy cơ trượt lở đất đá cao và rất cao.
Tôi lấy thí dụ như là Hà Tĩnh thì các cái huyện như là Nghi Xuân hay là Hương Sơn, Hương Khê.
Các xã của các cái huyện đấy.
Hay là Quảng Bình thì là một xã của huyện Lệ Thủy và một số xã của huyện Minh Hóa.
Dọc tuyến đường quốc lộ 12.
Thừa Thiên Huế thì các cái xã của huyện A Lưới và Phong Điền.
Quảng Nam là 5.
Thì rất là nhiều xã của các cái huyện như là Bắc Trà My, Nam Trà My, Phước Sơn.
Và những cái khu của các cái huyện khác như là Đông Giang, Nam Giang và Tây Giang.
Thì thực ra là những thông tin đó thì là chúng ta đã có và chúng ta đã chuyển cho Ủy ban Ban chỉ đạo Trung ương về phòng tránh giảm nhẹ thiên tai.
Cũng như là ban chỉ đạo ở các tỉnh và các cái sở như là nông nghiệp phát triển nông thôn và tài nguyên môi trường.
Thậm chí là đến các huyện.
Dạ vâng, thưa ông, cơn bão số 9 được đánh giá là một trong những cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm qua.
Và khi mà cơn bão này không chỉ là nó tàn phá khi mà nó đi qua, mà ngay cả khi sau bão đi qua thì có thể là gặp những cái hình thái thời tiết như là sạt lở đất hay là lũ quét.
Vậy thì ông có thể phân tích cụ thể hơn về vấn đề này ạ?
Vâng, thực ra thì mỗi một trận bão khi nó đổ bộ vào nước ta thì nó sẽ kéo theo mưa.
Và thí dụ như là ở các cái khu vực ven biển hay là đồng bằng thì chúng ta có bão và mưa.
Thế nhưng mà ở các huyện miền núi phía Tây chẳng hạn thì nó sẽ chậm hơn một nhịp.
Và chủ yếu là chúng ta có mưa, mưa rất là lớn.
Thậm chí là mưa vài ngày sau đó.
Và như là chúng tôi đã nói lúc đầu ấy, là cái trượt lở là nước nó là kẻ thù số 1 của các sườn dốc.
Các sườn dốc một khi mà nó đã bị bão hòa, đã bị sũng nước.
Nó có thể trượt lở bất kỳ lúc nào.
Không cứ là lúc đó đang mưa hay là đã hết mưa.
Cho nên là trượt lở hoàn toàn vẫn có thể tiếp tục xảy ra sau khi bão đã tan, mưa đã ngớt.
Thậm chí là lũ quét cũng vậy.
Ở ngay chỗ chân chúng ta đang đứng có thể là không mưa, không gió gì cả.
Thế nhưng mà trên thượng nguồn nó mưa thì chúng ta vẫn có thể bị lũ quét, vẫn có thể bị trượt lở như thường.
Cho nên là về các cái khu vực miền núi phía Tây.
Thì rất là nên.
Phải cảnh giác đối với trượt lở lũ quét trong và sau bão.
Kể cả sau đấy vài ngày.
Chỉ cho đến khi nào mà thời tiết nó ấm, nó nắng lên và các cái sườn dốc nó khô đi rồi.
Thì cái nguy cơ đó nó mới giảm bớt.
Vâng, trước diễn biến phức tạp của tình hình thời tiết thì Thủ tướng Chính phủ cũng có những chỉ đạo là di rời người dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Vậy thì ở những cái khu vực miền núi, những khu vực sung yếu thì chính quyền địa phương cần lưu ý những vấn đề gì khi mà di rời người dân ạ?
Chúng tôi thì nghĩ rằng là.
Cái chỉ đạo của Chính phủ như vậy là hết sức là đúng đắn, hết sức là kịp thời.
Và thực tế là ở các địa phương là chính quyền các cái cấp và cộng đồng địa phương cũng đang làm đúng như vậy.
Thế thì nhưng mà chúng tôi thì cho rằng là cái công tác phòng tránh giảm nhẹ thiên tai nói chung và trượt lở lũ quét nói riêng ấy.
Thì là một cái công việc rất là nên được làm thường xuyên và làm rất là sớm.
Không phải là chỉ đến khi có mưa lũ, có bão thì chúng ta mới làm.
Mà chúng ta cần phải làm.
Từ rất là sớm, từ rất là thường xuyên.
Cái trượt lở lũ quét là cái phương châm chủ đạo là chúng ta chỉ có tránh.
Chúng ta không nên là ở ngay trên đường đi của cái khối trượt hay là của cái dòng lũ.
Thế thì chỉ có tránh thôi.
Và muốn tránh được thì chúng ta phải làm từ rất là sớm, rất là lâu dài.
Hiện tại thì chúng ta đã có các cái bản đồ về hiện trạng và phân vùng cảnh báo.
Thì chúng ta có thể sử dụng các cái bộ bản đồ đó để tích hợp vào các quy hoạch phát triển.
kinh tế xã hội
Hội của địa phương để mà chủ động di dời từ sớm từ trước.
Thế còn ngay trong thời gian mưa bão thì chúng ta chỉ có một cái cách là di rời sơ tán.
Và để mà di rời sơ tán này thì chúng ta cũng phải có diễn tập từ trước.
Định sẵn từ trước những cái vị trí mà tương đối an toàn để khi có cái sự cố là có thể chạy đến ngay.
Xin cảm ơn ông Trần Tân Văn, Viện trưởng Viện Khoa học Địa chất và Khoáng sản đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Với những ý kiến rất là cụ thể và xác đáng. Vâng.